Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Những người làm công tác văn hóa và văn nghệ sĩ cả nước đã không ngừng nỗ lực để gửi tới khán giả những món quà tinh thần ý nghĩa.
Không chỉ là những chương trình văn hóa văn nghệ hấp dẫn, Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 còn được tổ chức với nhiều hoạt động.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách nhằm mang đến một cái Tết yên vui, ấm no cho tất cả mọi người.
Đặc biệt là những người có hoàn cảnh khó khăn trong xã hội.
Mở đầu chương trình Đời sống văn nghệ tuần này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với tuần lễ Tuất Đom 2000.
Với hàng trăm tác phẩm nghệ thuật thuộc nhiều thể loại tranh, tượng, đồ gốm.
Lấy cảm hứng từ linh vật của năm Mậu Tuất.
Đây là chương trình nằm trong hoạt động triển lãm tranh Tết thường niên.
Lấy cảm hứng sáng tác từ 12 con giáp của các nghệ sĩ nhân dịp Tết đến xuân về.
Triển lãm trưng bày nhiều tác phẩm độc đáo, đặc sắc về hình tượng con giáp đại diện của năm Mậu Tuất.
Tinh thần chung của triển lãm là tạo dựng một không gian nghệ thuật có đủ cung bậc cảm xúc.
Để làm nổi bật hình tượng Tuất, con giáp thứ 11 trong vòng tuần hoàn thập nhị địa chi.
Các tác phẩm thể hiện con giáp này chủ yếu khai thác đặc tính của loài là sự thân thiện, lòng trung thành.
Bên cạnh vẻ ngộ nghĩnh, lém lỉnh thay vì tả thực một cách chi tiết như thông thường. Con chó thì nó gắn bó với con người suốt cuộc đời. Vì vậy Tết này tôi thể hiện nó bằng tác phẩm là một con vật rất thân thương với người. Khi tôi cầm bút vẽ là đặt bút vẽ được ngay, rất thuộc con chó yêu thương của mình.
Ngày nào cũng cho nó ăn, ngày nào nó cũng ra ngõ đón tôi, ve vẩy cái đuôi. Vì.
Mở ra không khí vừa gần gũi vừa thiêng liêng ngày Tết.
Tranh bột màu của họa sĩ Đỗ Dũng đã tạo hình những chú chó theo đôi, theo cặp.
Gửi gắm thông điệp về sự no đủ, sum vầy. Bao giờ tôi cũng vẽ tức là từ hai con.
Hai con trở lên, thế là hoặc là có một con chó mẹ và có hai con chó con.
Thế thì mình muốn là tức là cái.
Ngay cả con chó đá, tức là nó có một cái sự giao lưu.
Có một sự giao lưu giữa hai nhân vật.
Coi như là chó là một nhân vật ở trong tranh.
Có một sự giao lưu, giao lưu về tình cảm.
Giao lưu về những cái va đập về.
Những cái quan hệ về màu sắc, về đường nét.
Bên cạnh tranh vẽ với chất liệu phong phú.
Tổng hợp, bột màu, sơn dầu, acrylic, xé giấy.
Triển lãm còn trưng bày các tác phẩm tượng.
Đĩa gốm vuốt tay và vẽ độc bản trực tiếp.
Tại hai làng gốm có lịch sử lâu đời.
Hương Canh và Bát Tràng.
Triển lãm đã đem đến cho khán giả nhiều ấn tượng, cảm xúc.
Ban đầu vào bước đây thì em rất ấn tượng.
Về những bức tranh ở nơi đây.
Nó có một chút gì độc đáo, bí ẩn.
Nhưng mà cũng rất sâu sắc.
Mà mình những người hiểu về chân, am hiểu về chân.
Yêu hết chân mới có thể là thích thú và ngắm nhìn nó.
Ngoài triển lãm các tác phẩm.
Trong buổi khai mạc.
Các họa sĩ đã trực tiếp vẽ ký họa chân dung trên giấy gió.
Để gửi tặng những khán giả của mình.
Đây là năm thứ tư liên tiếp.
Triển lãm về con giáp được tổ chức nhân dịp đầu xuân năm mới.
Triển lãm đã trở thành một hoạt động văn hóa của các nghệ sĩ.
Họa sĩ Hà Thành nhân dịp Tết đến xuân về.
Thu hút nhiều du khách tới tham quan.
Như một lời cầu chúc cho năm mới an lành, hạnh phúc.
Tết là khoảng thời.
để mỗi gia đình nhận được
Mỗi gia đình đoàn viên.
Để mỗi chúng ta chững lại những hối hả đời thường.
Cùng nhìn lại một năm cũ và hướng đến một năm mới.
Với mong ước hạnh phúc, may mắn, hanh thông.
Nhằm bảo tồn phát huy những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Và lưu giữ những ký ức tuổi thơ về Tết cổ truyền xưa.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Và Ban Quản lý phố cổ Hà Nội.
Phối hợp với các đơn vị, các nghệ nhân.
Đã tổ chức nhiều chương trình, hoạt động văn hóa với chủ đề Tết Việt.
Chương trình Tết Việt tại khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Bao gồm nhiều hoạt động trưng bày, triển lãm, giáo dục di sản và văn hóa truyền thống.
Kéo dài từ nay đến hết rằm tháng Giêng.
Đây là hoạt động ý nghĩa, góp phần giữ gìn, bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống.
Phong tục tập quán đẹp của dân tộc Việt Nam.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, góp phần vào công tác giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Tết rất quan trọng trong cái đời sống, trong cái sinh hoạt bình thường của mỗi người Việt Nam.
Và có lẽ là mỗi một người thì trước khi Tết đến thì đã rất là xốn xang.
Là năm nay sẽ ăn Tết như thế nào, sẽ gặp gỡ những ai.
Thế và tôi nghĩ rằng là Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Đã tổ chức một cái sinh hoạt hết sức là có ý nghĩa.
Bởi vì chúng ta cũng biết là cuộc sống cứ trôi đi.
Và biết bao nhiêu những cái phong tục tập quán.
Những cái cảnh huống.
Những cái dịp Tết xưa.
Không phải ai cũng còn nhớ lại được nữa.
Nhất là những thế hệ trẻ.
Có khi họ không biết hết được.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Tết với một cái không gian tổ chức như ở đây đấy.
Là nó gợi lại cho những cái thế hệ.
Như chúng tôi trở lên.
Tức là nhiều tuổi.
Thì thấy được cái Tết ngày xưa mình đã được hưởng như thế nào.
Và giới thiệu với con cháu mình.
Và những thế hệ trẻ.
Cái Tết của cha ông họ ra làm sao.
Đến với không gian Tết Việt tại Hoàng Thành.
Khách tham quan có thể tìm hiểu về Tết xưa.
Qua ảnh tư liệu của bảo tàng Albert Kahn.
Cộng hòa Pháp.
Và tranh khắc gỗ của Harry Auger.
Với những hình ảnh gần gũi như Táo Quân.
Dựng nêu, pháo Tết.
Tìm hiểu các phong tục Tết xưa như.
Thờ cúng tổ tiên, gói bánh chưng.
Bày mâm ngũ quả, làm cỗ Tết.
Trang trí hoa, đào quất.
Xông nhà, mừng tuổi.
Chúc Tết chơi tranh.
Du xuân xin chữ đầu xuân.
Cảm nhận thú chơi tranh ngày Tết của cha ông.
Qua các dòng tranh dân gian như.
Tranh Đông Hồ, Hàng Trống, Kim Hoàng.
Trong đó nhiều dòng tranh.
Và vốn quý dân gian đang dần mai một.
Trong cuộc sống hiện đại.
Cần được khôi phục và gìn giữ.
Ngay trong lễ khai mạc.
Khu di sản Hoàng Thành Thăng Long đã đón hơn
Em học sinh trường tiểu học Trần Quốc Toản.
Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đến vui chơi và trải nghiệm không gian Tết Việt xưa.
Đến với chương trình.
Các em được thỏa thích vui chơi các trò chơi dân gian.
Như đi cầu tre.
Kéo co, bập bênh, đánh đu.
Chơi gòn, ném vòng, nhảy bao bố.
Xem biểu diễn múa tứ linh.
Thông qua các hoạt động này.
Sẽ giúp các em hiểu rõ hơn.
Về phong tục tập quán truyền thống của dân tộc.
Sau hôm nay và được trải nghiệm.
Thì con thấy Tết dân gian của nước mình.
Là một niềm tự hào.
Con được học cách làm tò he này, cách nặn bánh chưng.
Và còn rất là nhiều.
Truyền thống phong tục của Tết.
Hôm nay con đến đây.
Con hiểu biết về Tết xưa.
Có rất nhiều hoạt động thú vị.
Như là gói bánh chưng, nặn tò he.
Vẽ tranh dân gian nữa.
Đến với phố cổ Hà Nội.
Dịp Tết Nguyên đán.
Khách tham quan được tham gia trải nghiệm.
Các hoạt động văn hóa phong phú.
Tái hiện Tết cổ truyền dân tộc.
Diễn ra từ nay đến hết ngày bốn tháng 3.
Tại nhiều địa điểm di tích thuộc phố cổ Hà Nội.
Tại đình Kim Ngân số 42 Hàng Bạc.
Có nhiều hoạt động được tổ chức.
Như giới thiệu và trình diễn.
Các dòng tranh dân gian.
Giới thiệu sắp đặt không gian thờ.
Của gia đình thành thị và gia đình đồng bằng Bắc Bộ.
Đã là đón Tết.
Thì nó đã là truyền thống rồi.
Nó là rất truyền thống.
Dù là không gian và thời gian nó.
Nó có biến thiên, có thay đổi các quan niệm.
Và các cái đời sống cũng như.
Các cái sinh hoạt nó thay đổi.
Thì cái Tết nó vẫn nhắc lại.
Cái tính truyền thống.
Và hình như nó là một trong những cái.
Điều kiện mà nhắc nhở.
Cái người Việt nghĩ đến truyền thống nhiều hơn cả.
Nhiều hơn cả.
Có lẽ là cái Tết Nguyên Đán.
Đấy là một cái hình ảnh.
Mà nó ngoài cái phần.
Phần truyền thống.
Theo như chúng ta nghĩ.
Thì nó lại có một cái tính giáo dục rất là cao.
Giáo dục rất là cao.
Nhắc nhở lại chúng ta.
Một cái giai đoạn, một cái năm chúng ta sống như thế nào.
Nhắc nhở chúng ta nhìn lại về tổ tiên như thế nào.
Rồi nhắc lại chúng ta.
Về các mối quan hệ trong gia đình như.
Thế nào. Hôm nay khi mà được đến.
Đình Kim Ngân ở 42 Hàng Bạc.
Để tham dự một cái festival là.
Về lễ hội Tết cổ truyền của dân tộc.
Thì bản thân tôi cảm thấy.
Rất là vui.
Và cảm thấy là ấm áp.
Và khi mà tôi được quay trở lại.
Một cái không khí rất là.
Mang đậm bản sắc dân tộc của người Việt Nam.
Và với một người trẻ như tôi.
Dự định tương lai tôi muốn đi du học.
Hay là đến những cái đất nước khác.
Thì tôi vẫn sẽ muốn quay trở về đất nước Việt Nam.
Thân yêu của mình.
Đến với ngôi nhà di sản 87 Mã Mây.
Và Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ.
Số 50 Đào Duy Từ.
Du khách có cơ hội được tham quan.
Các hoạt động tái hiện lại không gian đón Tết.
Của một gia đình đồng bằng Bắc Bộ xưa.
Đặc biệt là hoạt động trưng bày.
Các tác phẩm tranh và chó đá.
Với chủ đề Chó trong đời sống người Việt.
Là linh vật là con chó.
Thì đây cũng là một cái ý tưởng rất hay.
Đó là chúng ta giới thiệu về.
Một cái linh vật rất gần gũi của người Việt.
Đó là con chó đá.
Đồng thời lại là nguồn cảm hứng cho 100 họa sĩ.
Họ sử dụng cái khả năng.
Về tư duy tạo hình.
Dựa trên cái nhận thức về.
Tạo hình con linh vật để tạo ra những bức tranh.
Đón chào của cái năm 2018.
Thì tôi nghĩ đây là một cái hoạt động.
Rất hay khi chúng ta nhìn nhận.
Từ cái quá khứ, những cái linh vật tưởng chừng.
Nó mộc mạc như vậy.
Thì nó lại chứa đựng được cả một cái thông điệp rất dày.
Về mặt giáo dục.
Và lại nhìn thấy được cái tính hơi thở.
Đương đại khi các họa sĩ.
Lại lấy từ cái tinh thần.
Cái linh vật của 28.
Trở thành một cái đề tài để khai thác.
Đưa nó vào trong sáng tác.
Chúng ta nhìn thấy con chó đá đa dạng.
Về kiểu dáng, về cách tạo hình.
Thì chúng ta nhìn thấy là qua các nhận thức của.
Của họa sĩ.
Thì cái góc nhìn của con chó cũng rất là đa dạng.
Cũng không thua kém cạnh gì.
Với nhiều hoạt động phong phú.
Ban quản lý phố cổ Hà Nội mong muốn.
Giới thiệu đến công chúng những nét văn hóa truyền thống.
Đặc sắc trong dịp đón Tết cổ truyền.
Của dân tộc.
Đây là hoạt động văn hóa hết sức có ý nghĩa.
Và cần được phát huy trong điều kiện.
Nhiều nét văn hóa cổ truyền đang có nguy cơ bị mai một.
Không chỉ có những hoạt động vui chơi, lễ hội.
Tết còn là dịp mỗi tổ chức cá nhân.
Thể hiện nét đẹp trong văn hóa ứng xử.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách của người Việt.
Hòa chung tinh thần nhân văn ấy.
Vừa qua tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đã diễn ra chương trình.
Gói bánh chưng xanh.
Cùng người nghèo ăn Tết.
Với chủ đề Tết sẻ chia, Tết sum vầy.
Chương trình là hoạt động thường niên.
Do Ban Quản lý Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Phối hợp với Đoàn Thanh niên Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng các tổ chức xã hội.
Có tấm lòng hảo tâm chung tay thực hiện.
Nhiều năm qua.
Chương trình đã phát huy hiệu quả.
Góp phần động viên và chia sẻ.
Chung tay đón Tết với người nghèo.
Tại nhiều địa phương trên cả nước.
Chương trình này thì chúng tôi năm nay sẽ tổ chức.
Đi hai tỉnh, tỉnh Lai Châu và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Các đồng bào dân tộc sẽ được lựa chọn.
Bởi các sở văn hóa thể thao du lịch.
Đây là những đại diện của đồng bào.
Vùng sâu vùng xa nhất của hai cái tỉnh này.
Và những cái đồng bào mà gặp khó khăn.
Trong thiên tai, những đồng bào nghèo khổ.
Chúng tôi hy vọng rằng những món quà này.
Là những cái tình cảm ấm áp của tất cả các đồng chí.
Các cơ quan đơn vị.
Mà đã huy động chung sức của chúng tôi.
Để.
Góp phần đón cái Tết năm nay.
Mọi đồng bào sẽ thêm ấm êm hơn.
Và đây cũng là hoạt động thường niên của chúng tôi.
Hy vọng rằng năm tới chúng tôi sẽ tiếp tục tổ chức.
Được rộng khắp hơn.
Đây là hoạt động để các thế hệ người Việt Nam.
Thể hiện sự đoàn kết, tương thân tương ái.
Góp phần nối tiếp và phát huy truyền thống.
Lá lành đùm lá rách.
Giúp cho người có hoàn cảnh khó khăn.
Đón Tết cổ truyền Mậu Tuất 2018.
Đầy đủ và ấm áp hơn.
Sau khi chương trình kết thúc.
Số bánh chưng gói được cùng nhiều phần quà Tết.
Sẽ được ban tổ chức trao đến tận tay.
Cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Thuộc hai tỉnh Thừa Thiên Huế và Lai Châu.
Chúng tôi là đại diện cho dân tộc.
Thiểu số được xuống đây.
Để tổ chức gói bánh chưng.
Để đưa gói bánh tình nghĩa đi.
Các nơi thì tôi thấy là rất là xúc động.
Và tình quân dân ngày càng gắn bó.
Và lúc nào cũng như cá với nước.

Đến đây có những chiếc bánh chưng.
Cùng với nhân dân.
Tôi cảm thấy là tình cảm gắn bó đoàn kết quân dân.
Thì ngày càng chặt chẽ hơn.
Tôi cảm thấy rất vinh dự khi được tham gia chương trình.
Cũng thông qua hoạt động này.
Ban tổ chức muốn giới thiệu tới du khách trong và ngoài nước.
Về nét văn hóa đặc sắc.
Trong truyền thống đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Đặc biệt trong tầng lớp thanh niên.
Học sinh, sinh viên.
Góp phần bảo tồn, gìn giữ.
Và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Xin được kết thúc tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn.
hoặc con số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.